Liên quan đến tình hình xung đột giữa Nga và Ukraine, Thứ trưởng Quốc phòng của Ukraine cho biết nước này đã giành lại được quyền kiểm soát đối với thủ đô Kiev, trong khi đàm phán hòa bình cũng đang đạt được tiến triển hơn.
Theo nhà đàm phán Ukraine David Arakhamia, các văn bản dự thảo hiệp ước hòa bình đã đạt đủ tiến triển để cho phép cuộc đàm phán trực tiếp giữa Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ông này cũng cho biết chưa có xác nhận chính thức nào bằng văn bản, nhưng phía Nga đã nhất trí bằng lời nói các đề xuất chính của Kiev để sớm chấm dứt cuộc xung đột hiện nay.
Trong khi đó, trưởng phái đoàn đàm phán của Nga Vladimir Medinsky cho rằng vòng hòa đàm chưa đủ tiến triển để tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh giữa lãnh đạo Nga và Ukraine.
Đồng thời khẳng định lập trường của Moscow liên quan đến tình trạng bán đảo Crimea và khu vực Donbass ở miền đông Ukraine vẫn không thay đổi.